Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án ODA cũng như là tranh thủ vận động nguồn vốn ODA để đầu tư phát triển thành phố.
Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư sớm hoàn thiện định hướng thu hút, quản lý và sử dụng vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi giai đoạn 2021-2025 để trình Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị các bộ ngành trung ương tiếp tục hỗ trợ thành phố trong việc vận động nguồn vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ cho các dự án ưu tiên đầu tư vào lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng.
Giao thông và môi trường có quy mô đầu tư lớn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần sớm báo cáo Thủ tướng duyệt đề xuất các dự án đầu tư xây dựng tuyến đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến số 3A Bến Thành Tân Kiên, cải thiện hệ thống thoát nước, nước thải và thích ứng với biến đổi khí hậu tại lưu vực Tam Lương, Bến Cát.
Cải thiện hệ thống thoát nước, nước thải và thích ứng biến đổi khí hậu tại lưu vực Tây Sài Gòn, quản lý tích hợp ngập lụt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.